Mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số nội dung chính. Khởi công dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh có tổng vốn đầu tư gần 10.000 tỷ đồng.
Ghi nhận hiệu quả của mô hình cai nghiện tự nguyện tại Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội số 5, thành phố Hà Nội.
Chưa đầy một tuần nữa sẽ diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Những chiêu trò gian lận thi cử đang là đề tài nóng của các sĩ tử.
Cùng truyền hình Công an Nhân dân đi sâu tìm hiểu về thực trạng này cũng như biện pháp ngăn chặn gian lận thi cử trong mục Thời sự trong tuần.
Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị.
Trong chuyến thăm và làm việc tại Bình Định, vào chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và làm việc.
Tại Trung đoàn Không quân 925 thuộc Sư đoàn Không quân 372 Quân chủng Phòng không Không quân Việt Nam.
trung đoàn chín trăm hai mươi năm được thành lập vào ngày mười chín tháng bảy năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trải qua gần 50 năm chiến đấu và trưởng thành, trung đoàn đã huấn luyện, đào tạo được 34 khóa với hàng trăm phi công chiến đấu.
Có đủ phẩm chất, năng lực, trình độ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ ngày càng cao của đơn vị trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trung đoàn cũng luôn chú trọng xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện, là điểm sáng trong quân chủng phòng không không quân.
Về tinh thần vượt khó, tự lực tự cường.
Vươn lên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trên giao là bảo vệ vùng biển, vùng trời, biên giới, hải đảo thuộc các tỉnh khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Với thành tích đó, Trung đoàn 925 đã nhiều lần được Đảng, Nhà nước và quân đội khen thưởng, danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Không ít cán bộ, giáo viên, phi công của trung đoàn đã được tặng thưởng huân chương chiến công.
Bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã biểu dương những thành tích mà Trung đoàn Không quân 925 đã đạt được.
Trong thời gian qua, Chủ tịch nước mong muốn trong thời gian tới, cán bộ, chiến sĩ trung đoàn tiếp tục nâng cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Tăng cường công tác huấn luyện và chiến đấu, chủ động trong mọi tình huống, không ngừng phát huy truyền thống anh hùng.
Của Quân chủng Phòng không, Không quân Việt Nam, cũng như truyền thống vẻ vang của trung đoàn sau gần 50 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Chỉ huy Trung đoàn Không quân 925 và Sư đoàn Không quân 372 xin hứa với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Sẽ ra sức nâng cao chất lượng công tác huấn luyện.
Theo hướng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, sẵn sàng chiến đấu và chiến thắng, bảo vệ vững chắc vùng biển, vùng trời, biên giới, hải đảo.
Thuộc các tỉnh khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ khởi công dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1, do nhà đầu tư dự án là công ty cổ phần đầu tư xây dựng Trung Nam, Trung Nam Group.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh tổ chức tại cảng Lotus, quận 7, tp Hồ Chí Minh.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình, nguyên Phó Thủ tướng Trương Vĩnh Trọng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng.
Cùng Bộ trưởng lãnh đạo một số bộ ngành địa phương.
Dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1.
Có tổng vốn đầu tư gần 10.000 tỷ đồng do Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV tài trợ vốn.
Đầu tư theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao BT.
Đây là sự kiện quan trọng đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh bởi dự án khi hoàn thành sẽ góp phần giải quyết tình trạng ngập lụt do triều cường kéo dài suốt thập niên qua.
Theo kế hoạch, dự án triển khai trong 36 tháng.
Tuy nhiên, nhà đầu tư sẽ đẩy nhanh tiến độ thi công để hoàn thành trong vòng 24 tháng.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Đây là dự án rất lớn, trải dài 9 trên 24 quận huyện nên sẽ có nhiều tác động lớn đến đời sống người dân.
Thành phố phải bố trí khu tái định cư và tạo điều kiện cho người dân có việc làm ổn định.
Thành phố phối hợp với các bộ ngành mời các chuyên gia góp ý về quy hoạch, các hồ điều tiết, tình trạng sụt lún, làm sao để không xảy ra tình trạng chống ngập ngược.
Trong quá trình triển khai dự án này, thành phố cũng khẩn trương thực hiện các dự án tiếp theo để đồng bộ với nhau mới mong giải quyết được tình trạng ngập.
Trong quá trình thi công đảm bảo an toàn lao động, nhất là tình trạng giao thông đường bộ cũng như đường thủy phải thông suốt.
Đặc biệt chống tham nhũng trong quá trình thi công dự án.
Cũng trong sáng nay tại phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, Bộ Giao thông Vận tải cùng với Ủy ban nhân dân hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đã tổ chức lễ khởi động công trình cầu Cửa Hội.
Bắc qua sông Lam tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Công trình cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam kết nối thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An và huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Nằm trên tuyến đường bộ ven biển Việt Nam đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch vào ngày 18 tháng 1 năm 2000.
Công trình có kinh phí đầu tư khoảng 1.050 tỷ đồng.
Công trình hoàn thành sẽ mở ra nhiều hướng đi mới trong phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Góp phần tăng sức hấp dẫn và cải thiện môi trường đầu tư, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố an ninh quốc phòng trên địa bàn hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh và vùng Bắc Trung Bộ.
Cùng ngày, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An phối hợp với tập đoàn Vingroup tổ chức lễ động thổ dự án tổ hợp khách sạn.
Khu vui chơi giải trí biệt thự nghỉ dưỡng Vinpearl Cửa Hội tại phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò.
Dự án có tổng trị giá 900 tỷ đồng do tập đoàn Vingroup đầu tư.
Đây là hai dự án nghỉ dưỡng đẳng cấp 5 sao đầu tiên của Vingroup tại khu vực Bắc Trung Bộ và tại Nghệ An.
Tại lễ động thổ, tập đoàn Vingroup đã trao 5 tỷ đồng cho Quỹ khuyến học tỉnh Nghệ An.
Và ngày hôm nay, cùng với chính quyền các ban ngành địa phương, lực lượng công an trên cả nước đã tổ chức lễ ra quân hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy.
Và ngày quốc tế, ngày toàn dân phòng chống ma túy năm 2019.
Tại lễ ra quân, đại diện lãnh đạo địa phương, lực lượng công an đã kêu gọi toàn thể nhân dân, đặc biệt là thế hệ trẻ chủ động phòng ngừa.
Không bị lôi kéo rụ rỗ vào con đường phạm tội ma túy.
Đồng thời tham gia giám sát, giúp đỡ người nghiện ma túy bằng các hình thức cai nghiện.
Thực hiện các quy định về cai nghiện tại gia đình và cộng đồng dân cư, phòng chống tái nghiện.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần tích cực tham gia phát hiện, tố giác người có hành vi buôn bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đấu tranh chống các hành vi vi phạm pháp luật về phòng chống ma túy.
Tham gia xây dựng xã phường, cơ quan đơn vị trường học không có tệ nạn ma túy.
Sau lễ meeting, đại diện các lực lượng vũ trang, các ban ngành đoàn thể và đông đảo đoàn viên thanh niên. Thì Ủy ban nhân dân và ban chỉ đạo 138 thành phố Bạc Liêu.
Đã diễu hành cổ động tuyên truyền cho tháng cao điểm phòng chống ma túy trên địa bàn.
Với chủ trương là đa dạng hóa các biện pháp cai nghiện ma túy và tạo điều kiện cho người nghiện dễ dàng tiếp cận.
Với các dịch vụ thích hợp tại cộng đồng, thành phố Hà Nội đã triển khai thí điểm nhiều mô hình mới.
Trong đó có mô hình cai nghiện tự nguyện tại Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội số 5.
Và sau 18 tháng mô hình đi vào hoạt động, số người cai nghiện tự nguyện tại thành phố Hà Nội đã cao gấp 10 lần số đi cai nghiện bắt buộc.
Em Nguyễn Hải Nam, sinh năm 1999, trú tại Giảng Võ, Ba Đình, Hà Nội, nghiện ma túy đá từ đầu năm 2016.
Hôm nay, bà nội đưa em vào trung tâm cai nghiện ma túy tự nguyện.
Mọi thủ tục tiếp nhận học viên chỉ diễn ra trong khoảng thời gian 20 phút.
Với thủ tục đơn giản, thuận lợi, Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động xã hội số 5.
Đang là địa chỉ tin cậy của nhiều gia đình khi gửi gắm con em vào cai nghiện ma túy tự nguyện tại đây.
Không khí tại Trung tâm Giáo dục Lao động Xã hội số 5.
Trong những ngày tháng 6 này rất sôi nổi khi các học viên tham gia nhiều hoạt động hưởng ứng ngày quốc tế và ngày toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6.
Bác sĩ Đỗ Trọng, giám đốc trung tâm, chia sẻ.
Từ khi trung tâm áp dụng thí điểm cai nghiện tự nguyện, ban giám đốc đã quán triệt với cán bộ nhân viên trung tâm cần thay đổi quan điểm về người nghiện ma túy.
Đối với cai nghiện bắt buộc thì chúng tôi cũng và cán bộ công nhân viên nghĩ rằng là đối với người nghiện vào trung tâm.
Công tác quản lý làm sao để cho tốt.
Nhưng mà đối với mô hình cai nghiện thí điểm này thì chúng tôi giáo dục cho cán bộ công nhân viên là phải thay đổi quan điểm về cái người nghiện ma túy.
Và coi người nghiện ma túy là người bệnh và đến đây để chúng ta phục vụ để cho người nghiện làm sao để mà phục hồi tốt về mặt tâm sinh lý, về mặt sức khỏe.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2015.
Khi đề án thí điểm cai nghiện tự nguyện của thành phố Hà Nội đi vào hoạt động đến nay.
Đã điều trị cho 1.730 lượt học viên.
Chỉ riêng 6 tháng đầu năm 2016.
Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động xã hội số 5.
Đã thu hút được gần 700 lượt người đến cai nghiện tự nguyện.
Đạt 150% kế hoạch thành phố giao.
Và dự kiến đến hết năm 2016 sẽ là.
So sánh các số liệu mà chúng ta đã thực hiện trong suốt thời gian vừa qua.
Thì cho thấy rằng là số lượng người cai nghiện tự nguyện.
Nhiều hơn gấp trên 10 lần so với những người bắt buộc.
Thì cái này cũng đã tháo gỡ được những khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Trong cái việc là đưa những người nghiện đi cai bằng hình thức bắt buộc.
Và cái này cũng đã đóng góp cho cái vấn đề đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên thủ đô trong giai đoạn vừa qua.
Trước tình trạng học viên cai nghiện tại Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động xã hội.
Tại một số tỉnh thành phố tổ chức bỏ trốn với quy mô lớn.
Thì mô hình cai nghiện tự nguyện đang triển khai tại Hà Nội.
Đã cho thấy tính ưu việt và khắc phục hoàn toàn tình trạng học viên bỏ trốn.
Đây chính là cơ sở để thành phố Hà Nội tiếp tục nhân rộng mô hình này trong thời gian tới.
Văn phòng Bộ Công an vừa có công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Hoan nghênh tinh thần kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm của Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã nhanh chóng xác minh, làm rõ vụ việc theo tin báo tố giác tội phạm của nhân dân.
Trước đó vào rạng sáng ngày 22 tháng 6, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành.
Kiểm tra quán karaoke Funny Club, phát hiện 4 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ sở này, thu giữ nhiều dạng ma túy và các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Đến nay lực lượng chức năng đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Và xử lý hành chính đối với hai đối tượng còn lại.
Trong thời gian tới, đơn vị sẽ tiếp tục làm tốt công tác tiếp nhận.
Xử lý tin báo tố giác tội phạm của nhân dân.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tuyên truyền cổ vũ động viên nhân dân tiếp tục ủng hộ.
Giúp đỡ lực lượng công an trong phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật.
Và cũng từ nguồn tin báo kịp thời của quần chúng nhân dân.
Công an tỉnh Bình Dương vừa lập chiến công bắt giữ đối tượng gây ra hàng chục vụ trộm xe máy.
Trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Và triệt xóa một băng móc túi chuyên nghiệp tại thành phố Thủ Dầu Một.
Đối tượng Đặng Đình Sơn, chú huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Tổ công tác đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Bắt quả tang về hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Từ tăng vật thu giữ của đối tượng.
Gồm một gói giấy, bên trong có một cục bột màu trắng nghi là heroin.
Một túi dụng cụ sửa chữa xe máy.
Đặc biệt là có một vam phá khóa.
Lực lượng công an thành phố Hòa Bình đã đấu tranh khai thác mở rộng vụ án.
Qua đó làm rõ Sơn là đối tượng nằm trong chuyên án trộm cắp xe máy.
Mà công an thành phố Hòa Bình đang xác lập đấu tranh.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận.
Đã thực hiện 12 vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Thủ đoạn của Sơn là ăn mặc lịch sự.
Đi bộ trên khắp các tuyến đường của thành phố.
Chọn những chỗ người dân để xe máy không có người trông coi.
Rồi thực hiện hành vi phá khóa trộm xe máy.
Tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Sau khi nhận tin báo của người dân về việc bị mất trộm tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã triển khai lực lượng tiến hành truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong một thời gian ngắn.
Các trinh sát đã phát hiện bắt giữ 4 đối tượng.
Là Nguyễn Văn Bình, Nguyễn Thanh Hải, chú thành phố Cần Thơ.
Đỗ Văn Cảnh, chú thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Và Phạm Văn Minh, chú huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Tăng vật thu giữ là 10 điện thoại di động các loại.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận.
Là đã trà trộn vào đám đông khán giả.
Khi xem bóng đá tại các điểm công cộng.
Để móc trộm điện thoại rồi bán lấy tiền tiêu xài.
Liên quan đến vụ lật xuồng trên hồ thủy điện Đại Ninh.
Tỉnh Lâm Đồng xảy ra vào sáng ngày hôm qua.
Khiến ba người mất tích.
Đến chiều nay, các lực lượng cứu hộ cứu nạn của tỉnh Lâm Đồng.
Vẫn chưa tìm thấy ba nạn nhân mất tích trên.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Vào sáng sớm ngày hôm qua.
Anh Nguyễn Văn Tuấn, 27 tuổi, ngụ xã Ninh Gia.
Huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Cùng anh Nguyễn Xanh Hướng, 39 tuổi.
Quê ở Thừa Thiên Huế, tạm trú tại xã Ninh Gia.
Và Nguyễn Văn Đạo, 44 tuổi.
Chú xã Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đi xe máy đến khu vực cầu Đại Ninh.
Rồi trèo xuồng bằng tôn vào khu vực thác Bảo Đại.
Xã Tà Hìn, huyện Đức Trọng.
Trên lòng hồ thủy điện Đại Ninh.
Để thu mua sầu riêng.
Đến tối cùng ngày, người nhà của cả ba người trên.
Không thấy họ trở về.
Gọi điện thoại liên lạc thì cả ba điện thoại đều tắt máy.
Sau đó người dân đã phát hiện chiếc can đựng xăng.
Và chiếc xuồng bị lật trên hồ thủy điện Đại Ninh.
Thuộc địa phận xã Tà Hìn, huyện Đức Trọng.
Sau khi nhận được tin báo.
Các lực lượng cứu hộ cứu nạn của tỉnh Lâm Đồng.
Và chính quyền huyện Đức Trọng.
Đã triển khai các phương án tìm kiếm.
Và trong sáng nay, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tỉnh Lâm Đồng cũng đã huy động hàng chục cán bộ.
Chiến sĩ và nhiều phương tiện.
Để tìm kiếm ba nạn nhân.
Tuy nhiên thời tiết diễn biến xấu.
Mưa lớn kèm theo gió mạnh.
Khiến cho công tác cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Và đến chiều nay, ba nạn nhân mất tích.
Vẫn chưa được tìm thấy.
Cũng liên quan đến sự việc này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo.
Thời gian tới địa phương sẽ tổng rà soát lại.
Các phương tiện thủy đi lại trên các lòng hồ.
Đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Mời quý vị cùng đến với một số thông tin về giáo dục.
Vào sáng ngày hôm nay, hội nghị triển khai.
Chương trình tiếp sức mùa thi năm 2016.
Đã diễn ra tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó sẽ có hơn 33.000 tình nguyện viên.
Là sinh viên đang học tập.
Tại các trường đại học, cao đẳng, trung cấp chuyên nghiệp.
Trên địa bàn hai thành phố sẽ tham gia.
Tiếp sức mùa thi năm nay.
Tại thủ đô Hà Nội.
Chương trình tiếp sức mùa thi diễn ra.
Từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 5 tháng 7.
Với sự tham gia của gần 13 tình nguyện viên.
Được phủ khắp 104 điểm.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tập trung chủ yếu tại các điểm trung chuyển xe buýt.
Các tuyến xe buýt.
Năm cụm thi đại học gồm 73 điểm thi.
Một cụm thi tốt nghiệp gồm 31 điểm thi.
Tại 23 quận huyện.
Chương trình năm nay dự kiến hỗ trợ trên 75.000 thí sinh.
Và người thân tham gia kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia tại Hà Nội.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình tiếp sức mùa thi năm nay.
Đã thu hút hơn 20.000 lượt tình nguyện viên.
Là sinh viên đang học tập.
Tại các trường đại học, cao đẳng, trung cấp chuyên nghiệp trên địa bàn.
Sau lễ ra quân, hàng nghìn tình nguyện viên.
Của đội hình sinh viên khảo sát nhà trọ.
Hậu cần đã bắt tay vào việc.
Phối hợp cùng đoàn viên thanh niên các quận phường.
Tìm kiếm, kêu gọi vận động người dân.
Hỗ trợ chỗ ở miễn phí cho các thí sinh.
Mỗi năm khi mà mùa thi Trung học phổ thông quốc gia.
Sắp bắt đầu là cả xã hội.
Lại quan tâm đến vấn đề thi cử và gian lận học đường.
Đó là những hành vi gian lận.
Khi thi cử như là thí sinh mang tài liệu vào phòng thi.
Sử dụng những tài liệu hoặc là thiết bị không được cho phép.
Hay là giám thị đã tiếp tay cho thí sinh sử dụng tài liệu.
Hoặc là trao đổi với nhau.
Vậy thực trạng gian lận trong thi cử ra sao?
Và làm thế nào để chấm dứt được tình trạng này?
Mục thời sự trong tuần của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin được bàn về vấn đề này.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười năm
Có hơn 1 triệu thí sinh đăng ký thi.
Sau 4 ngày thi.
Đã có 776 thí sinh vi phạm quy chế thi bị xử lý.
Trong đó có tới 49 thí sinh bị khiển trách.
Cảnh cáo là 27.
Và đình chỉ thi là 690 thí sinh.
cũng trong kỳ thi trung học phổ thâm quốc gia hai nghìn mười năm
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã bắt quả tang Lê Thị Thùy Linh.
Sinh viên Đại học Quốc gia.
Và Trần Đức Cường.
Nhân viên bảo vệ của Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam.
Đang sử dụng thiết bị thu phát thông minh.
Để giải đề thi môn lịch sử.
Đọc lời giải vào phòng thi cho thí sinh Phạm Dương Long.
Tại cụm thi số 3.
Cao đẳng Sư phạm Trung ương.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học năm 2016 đang cận kề.
Thế nhưng, trên các trang mạng.
Nhiều website vẫn công khai giao bán.
Những thiết bị phục vụ gian lận thi cử.
Rất tinh vi, nhỏ gọn như thế này.
Không chỉ giao bán trên mạng.
Các thiết bị còn được cho thuê với giá khá rẻ.
Nhằm mời gọi các thí sinh.
Liên lạc qua điện thoại với một địa chỉ.
Giao bán tai nghe siêu nhỏ.
Phóng viên ngay lập tức nhận được sự phản hồi. Nhà anh bán tai nghe siêu nhỏ hả anh? Ờ, đúng rồi bạn. Anh ơi, thì bây giờ em muốn mua một loại mà dùng cho thi ấy, thì em muốn dùng loại nào nó tốt tốt thì giá cả bao nhiêu tiền hả anh? Thật ra bên tớ có đúng một loại, cái loại từ trường siêu nhỏ bạn. À, siêu nhỏ à, cái này phục vụ thi có tốt không anh?
Tìm đến địa chỉ chuyên giao bán.
Đây là người chuyên cung cấp.
Các thiết bị tai nghe siêu nhỏ.
Cho các học sinh và sinh viên tại Hà Nội.
Và phóng viên chỉ mất 300.000 đồng.
Để thuê với một ngày sử dụng.

mà sợ cái này sợ bị gió biên tắc
Bao nhiêu? 6 tháng, được trong vòng 6 tháng. Cái này.
Hàng ở đâu đây anh? Hàng made in Việt Nam. Mà sao?
Cái này sợ bị.
Viên phát hiện không anh?
Sẽ bạn tiến độ chứ chẳng có xiên cộng thành đo đâu.
Theo người bán hàng.
Các thiết bị gian lận trong thi cử này.
Được bán ra trước mỗi kỳ thi.
Với số lượng tương đối nhiều.
Một người đã bán mặt hàng này lâu năm.
Chia sẻ với phóng viên những mánh khóe.
Của loại tai nghe siêu nhỏ này.
Có thể dùng bút siêu nhỏ.
Và kính 3D chụp lại đề thi.
Và bằng cách đó sinh viên có thể.

Đề bài ra ngoài.
Và những sinh viên có thể phối hợp với.
Người bên ngoài.
Chụp, đọc và làm bài thi.
Mà không sợ bị giáo viên.
Giám thị phát hiện.
Khi có trong tay tai nghe siêu nhỏ.
Thì giám thị coi thi nào cũng có thể bị qua mặt.
Một cách dễ dàng.
Trong khi đó.
Học phổ thông trên địa bàn Hà Nội.
Loại văn sử địa, mỗi loại một bộ.
cũng được bán trản lan công khai
tại nhiều khu vực các trường đại học trung học phổ thông trên địa bàn hà nội
Loại nhỏ thì bao nhiêu? Đấy là loại nhỏ đấy, thu nhỏ đấy. Một loại là 300.000 là loại đấy là loại dày. Còn loại nhỏ hơn. Phao.
Thi là tốt.
chị phô tô cho em nhỏ nhỏ
Trung học phổ thông bình thường mà. Tốt nghiệp đấy. Một loại của nó dày, một loại 500, 400, 500 trang, còn một loại 200 trang, hơn 100 trang.
nó phao có chính xác không chị

Còn chưa đầy.
Một tuần.
Nữa sẽ diễn ra kỳ.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2016 nhưng.
Những thiết bị.
Gian lận trước mùa thi.
một loại bốn trăm linh trang
Được giao bán tràn lan.
Và khó kiểm soát. Thực tế.

Tạo nên hiện tượng.
Điểm ảo, thành tích ảo không phản ánh đúng khả năng.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã góp phần hạn chế việc dạy dồn.
Hoặc cắt xén, học đối phó.
Với những môn học không thi như trước đây.
Tuy nhiên, chính tình trạng chạy đua thành tích.
Giữa các trường, các địa phương với nhau.
Đã tạo nên những tiêu cực trong thi cử.
Kỳ thi của các cháu.
Vào cấp 3, vào cả vào trường đại học của quốc gia.
Tôi muốn là khi việc thật.
Làm việc thật, không nên lừa dối.
Để cho các cháu có một cái tự hào.
Để thi nó tự lực.
Chứ còn không nên.
Lừa dối về giả dối.
Về cái việc thi.
Cháu sức nào của cháu nào là tự thi được.
Để vào những cái năm học cấp 3.
Và trường cả cái năm học đại học tới đây.
Cho nó hoàn hảo.
Để cho cháu có một cái tự lực.
Theo nghĩa là những kiến thức thầy cô dạy.
Ở trường là hơi nặng so với.
Kiến thức của học sinh.
Nên là một số thí sinh vẫn đang sử dụng.
Tài liệu ở trong thi cử.
Mà điều đó em nghĩ là không nên.
Nên là em mong muốn là.
Bộ Giáo dục sẽ ra.
Đề thi phù hợp với lại sức lực của bọn em hơn.
Để bọn em có thể thi tốt trong kỳ thi lần này.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Giám đốc Trung tâm Điều tra Dư luận Xã hội cho rằng.
Chính sức ép từ cuộc sống.
Sự kỳ vọng quá lớn của gia đình.
Đã khiến tâm lý các em áp lực.
Dẫn đến việc học sinh tìm mọi cách.
Để đạt được mục đích là có kết quả cao như vậy.
Việc gian lận trong thi cử.
Là điều không thể tránh khỏi.
Tâm lý học hành đỗ đạt.
Và bằng mọi cách để có được mảnh bằng ấy.
Thì nó không chỉ diễn ra trong nhóm sĩ tử.
Mà là ngay cả bậc cha mẹ của cái sĩ tử.
Và thậm chí ở một chừng mực nào đấy mà nói.
Thì chúng ta nói rằng.
Cái khát khao cho con đi học.
Khát khao cho con học hành đỗ đạt.
Lại còn trở nên bỏng cháy hơn ở các bậc cha mẹ.
Vân vân và vân vân.
Thế từ đấy nó dẫn đến câu chuyện là.
Bằng mọi cách phải có được kết quả tốt.
Và kết quả thì có nghĩa là thành tích.
Và từ đấy nó dẫn đến.
Là một.

Gọi là căn bệnh thành tích.
Thực tế hiện nay, địa phương vùng miền nào.
Cũng muốn tỷ lệ học sinh đỗ tốt nghiệp.
Trung học phổ thông phải cao, phải vượt trội.
Không những tỷ lệ đỗ tốt nghiệp cao.
So với tỉnh bạn mà nhiều địa phương.
Còn chạy theo tỷ lệ đỗ tốt nghiệp.
Loại khá giỏi cũng phải cao.
Hiện tượng tiêu cực thì.
Cũng không chỉ nguyên nhân là do.
Sở dục của các người, các đồng chí.
Trong sở dục gây ra, nó còn tâm lý xã hội nữa.
Thậm chí đôi khi tôi nghĩ là đôi khi.
Phụ huynh cũng có những cái.
Đôi khi có những cái lỗi trong chuyện này.
Cho nên tôi nghĩ cái này thì vấn đề là phải.
Phải có cố gắng giáo dục.
Tức là tuyên truyền giáo dục để đồng bộ.
Cả một cái hệ thống chính trị vào cuộc.
Tôi cho là mới khắc phục tận gốc được cái chuyện.
Mà gọi là cái gian lận trong thi cử.
Trước hết phải đào tạo cho học sinh.
Cái tâm, cái lý tưởng.
Học để làm gì?
Có phải học vì bố mẹ không? Học vì thầy cô không?
Học vì chính mình.
Chính tương lai của mình mình học.
chứ không phải là bố mẹ bảo đi học
Bố mẹ bảo đi học thì học.
Cũng càng không phải vì cái danh vọng.
Mình phải trở thành ông nọ bà kia.
Mà học để cho mình có sự nghiệp.
Các em nếu tự xác định.
Mình học cho có sự nghiệp của mình.
Thì các em sẽ tự giác học.
Hiện nay, cái mà học sinh.
Cần thi tốt nghiệp phổ thông.
Không phải là tấm bằng thuần túy.
Mà là năng lực để học nghề hay học lên đại học.
Để gây dựng một tương lai cho bản thân.
Nếu các nhà quản lý giáo dục và giáo viên.
Vẫn coi trọng thành tích.
Vẫn còn tình trạng ngồi nhầm lớp.
Và phụ huynh vẫn có suy nghĩ sai lệch.
Về trường chuyên.
Lớp chọn thì căn bệnh chạy thành tích.
Và tình trạng tiêu cực trong thi cử.
Sẽ vẫn còn tiếp diễn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành.
Quy chế kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và quy chế tuyển sinh đại học.
Năm nay quy chế tuyển sinh sẽ sửa đổi bổ sung.
Nhằm khắc phục những hạn chế của năm 2015.
Và nhân rộng những kinh nghiệm tốt.
Trước kỳ thi thì Bộ cũng chỉ đạo.
Và đề xuất các tỉnh thành trên cả nước.
Có các cụm thi, điểm thi đảm bảo an ninh.
An toàn trong suốt kỳ thi.
Đồng thời phòng ngừa và phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi gian lận trong thi cử.